Trong bối cảnh các doanh nghiệp ngành xi măng vẫn đang đầu tư mở rộng sản xuất.
Thì việc xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp xi măng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Nhằm bảo đảm cân đối cung cầu là vô cùng quan trọng.
Theo Hiệp hội Xi măng Việt Nam, hiện cả nước có 83 dây chuyền sản xuất xi măng.
Với tổng công suất đạt hơn 98 triệu tấn. Tuy nhiên, con số này vẫn tiếp tục tăng.
Trong năm 2018, dự kiến sẽ có 3 dây chuyền với công suất hơn 10 triệu tấn sẽ đi vào vận hành.
Gồm xi măng sông Lam giai đoạn 2 của tập đoàn The Vissai, công suất 3,8 triệu tấn một năm.
Xi măng Caito Hà Tiên của Thái Group công suất 4,5 triệu tấn, xi măng Tân Thắng Nghệ An công suất 1,8 triệu tấn một năm.
Việc có thêm 3 dây chuyền sản xuất xi măng đi vào vận hành sẽ nâng tổng công suất thiết kế của ngành xi măng lên tới trên 108 triệu tấn.
Điều này sẽ tạo áp lực rất lớn đối với các doanh nghiệp.
Sản xuất xi măng về bài toán cung cầu và tiêu thụ sản phẩm.
Chính vì vậy, Hiệp hội Xi măng Việt Nam và các doanh nghiệp sản xuất xi măng đã kiến nghị Chính phủ và Bộ Xây dựng.
Nên có kế hoạch giãn tiến độ đầu tư xây dựng các nhà máy xi măng giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đồng thời xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp xi măng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050 nhằm bảo đảm cân đối cung cầu.